Nhiều người khuyết tật Thái Bình đã không ngừng nỗ lực vươn lên, trở thành các ông chủ, bà chủ cơ sở sản xuất kinh doanh.
Tạo việc làm và thu nhập cho hàng trăm lao động là người khỏe mạnh cũng như người đồng cảnh.
Những năm qua, hoạt động sản xuất kinh doanh của người khuyết tật Thái Bình đã không ngừng phát triển cả về bề rộng và chiều sâu.
Đóng góp không nhỏ vào phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Mặc dù không phải là một tỉnh lớn với chỉ 1,8 triệu dân, nhưng vì lý do chiến tranh và nhiều nguyên nhân khác.
Thái Bình hiện có khoảng 124 người khuyết tật.
Chiếm tỷ lệ 7% dân số. Trong đó, số người khuyết tật còn khả năng lao động trong độ tuổi lao động chiếm khoảng 60%.
Vì vậy, việc tìm và giải quyết việc làm cho người khuyết tật, qua đó giúp họ hòa nhập cộng đồng, trở thành một việc làm cấp thiết.
Đồng hành cùng người khuyết tật những năm qua, Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi tỉnh đã triển khai nhiều hoạt động bảo trợ.
Dạy nghề và tạo việc làm, trong đó tập trung vào việc hỗ trợ sinh kế, giúp người khuyết tật có tư liệu sản xuất.
Vươn lên thoát nghèo. Trong căn nhà lợp ngói đơn sơ, gia đình ông bà Vũ Thị Liên, xã An Bình, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình không giấu được niềm hồ hởi khi nhắc lại chuyện gia đình được Hội Bảo trợ người khuyết.
Và trẻ mồ côi tỉnh vận động các tổ chức, cá nhân có tấm lòng hảo tâm trao tặng lợn giống. Vì chồng bị câm bẩm sinh, sức khỏe lại yếu, không thể làm việc nên gánh nặng kinh tế đè nặng lên đôi vai của bà.
Cuộc sống khó khăn, hai vợ chồng có một mụn con trai cũng đành phải để nó lên thành phố lập nghiệp, mong thoát khỏi chữ nghèo.
Đến nay, hai vợ chồng đều đã ngoài 60, nguồn sống của cả gia đình chỉ trông chờ vào vài sào ruộng.
Vì vậy, con lợn giống như nguồn sống mới với cả gia đình.
Tôi cũng nhận được lợn từ tháng.
Từ năm 2015 sang năm 2016 đến giờ thì kinh tế gia đình nói chung là nuôi được con lợn nái thì nó cũng vươn lên được một chút nào đó.
Đến bây giờ là cũng nó là đẻ lứa thứ hai.
Có cái nguồn gốc rồi thì chúng tôi cũng phát triển thêm lên để cho kinh tế nó vững thêm lên tí nữa.
Cũng chăn rồi là nối nái thêm ra, nuôi làm chuồng rồi nuôi thêm ra.
Để cho nhân ra nó rộng, kinh tế nó ổn định.
Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi tỉnh Thái Bình đã hỗ trợ cho đào nặn cho xã An Bình.
Về giúp cho những gia đình người khuyết tật và phụ nữ nghèo.
Thì đàn lợn về xã chúng tôi thì cũng nói chung là phát triển cũng rất là tốt.
Bà con nhân dân cũng rất là phấn khởi bởi vì là đã có cái vốn để phát triển chăn nuôi.
Thì đàn lợn thì có những con lợn thì đã cho được chuẩn bị xuất chuồng, chuẩn bị cho lứa thứ ba.
Còn có những con lợn thì được cho được lứa thứ hai thì đàn lợn.
Nói chung là nuôi cũng rất là tốt, phát triển tốt.
Xác định hỗ trợ sinh kế cho người khuyết tật là hướng đi bền vững giúp họ có thêm cần câu.
Để phát triển sản xuất, từng bước vươn lên thoát nghèo.
Những năm qua, Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi tỉnh Thái Bình.
Đã tập trung đẩy mạnh các mô hình sinh kế chăn nuôi cho người khuyết tật.
Thuộc hộ nghèo, cận nghèo tại các xã xây dựng nông thôn mới.
Như Đông Xá, Đông Hưng, Vũ Đoài, Vũ Thư, Nam Hải, Tiền Hải, Quỳnh Minh, Quỳnh Phụ.
Đến nay, các mô hình sinh kế đều cho kết quả khả quan.
Từ nguồn hỗ trợ ban đầu đã cho ra những con giống mới hoàn toàn khỏe mạnh.
Tôi thấy là cái chương trình hỗ trợ sinh kế này là một chương trình rất có ý nghĩa.
Bởi vì đây nó là cái chương trình là hỗ trợ cho những người ta là hỗ trợ cái cần câu.
Thay cho người ta cái sâu cá.
Bởi vì cho người ta một con lợn này thì người ta.
Mỗi năm là hai lứa lợn, mỗi lứa lợn là bình quân là 9 đến 10 con lợn.
Mà nếu như mà giá cả mà hợp lý mà được 400-500 hoặc 600 một đầu nữa.
Thì thật sự là mang lại hiệu quả kinh tế rất cao cho các hộ gia đình.
Được sự quan tâm của lãnh đạo tỉnh, sự phối hợp, giúp đỡ của các tổ chức.
Cá nhân trong và ngoài tỉnh, Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi tỉnh Thái Bình.
Đã tổ chức thực hiện nhiều hoạt động thiết thực, hỗ trợ kịp thời.
Để các đối tượng vượt qua khó khăn, khích lệ, động viên họ không ngừng phấn đấu.
Chị Vũ Thị Mùi, xã Vũ Đoài, huyện Vũ Thư là một ví dụ.
Là một trong những cá nhân nhận được nhiều sự quan tâm của hội trong những năm vừa qua.
Chị được trao tặng máy khâu và hướng dẫn khởi nghiệp với nghề may.
Đến nay, chị đã có thể một mình lèo lái và có thể tự lập, không cần phụ thuộc vào gia đình.
Từ lúc bản thân tôi.
Nghiệt ngã bản thân là lúc ốm đau.
Rồi căn bệnh nó ốm đau đi chạy chữa không khỏi.
Tôi trưởng thành về cố gắng học hỏi chị em và được bà con hàng xóm.
Cũng quan tâm mà cũng thấy động viên được cái tay nghề và khả năng của tôi.
Càng ngày càng vươn lên và trong cái đó tôi cũng được các chị em tin yêu.
Tôi dạy các bạn học may.
Thì các bạn cũng đi làm các công ty được.
Có sản phẩm mà cũng là người công chức của các công nhân may đã thành đạt.
Mặc dù cơ sở vật chất vẫn còn nghèo nàn, thu nhập cũng chỉ đủ đáp ứng nhu cầu chi tiêu cá nhân.
Nhưng chị vẫn cố gắng quay lại, giúp đỡ, thu nhận và chỉ việc cho những người khuyết tật khác có hoàn cảnh giống mình trên địa bàn.
Hiểu được nhu cầu của chị, các cấp chính quyền đã quan tâm.
Tạo điều kiện giúp chị vay vốn để mở rộng sản xuất, từng bước đi lên.
Được sự quan tâm của các cấp thì.
Nó rất là ý nghĩa trong cuộc sống rất là khó khăn.
Vì những người lành mạnh thì đã khó khăn.
Người yếu đuối càng khó khăn hơn.
Thì đem lại cho những người có thêm thu nhập thì nó là niềm vui.
Mà có thêm có cái hội của nó thì cũng là niềm động viên.
Và cái tinh thần mãnh liệt để cho các em, các bạn, các chị đều có sự sống một tương lai.
Và tin tưởng với cuộc sống của hàng ngày của mỗi người khuyết tật.
Có thể nói tỉnh Thái Bình là địa phương thực hiện rất tốt việc chuyển đổi giúp đỡ.
Người khuyết tật từ phương thức tiếp cận từ thiện sang dựa trên quyền của người khuyết tật.
Tôn trọng và tạo cơ hội để người khuyết tật được lựa chọn, phát huy tiềm năng của mình.
Người khuyết tật đã được tiếp cận với khoa học công nghệ.
Với nguồn vốn vay ưu đãi để sản xuất kinh doanh hiệu quả hơn.
Doanh nghiệp may người tàn tật Phạm Xuân Thúy, xã Đông Phương, huyện Đông Hưng.
Là một điển hình cho thành công của công tác này.
Không may bị liệt và teo nửa người từ nhỏ.
Ông Phạm Hữu Thúy.
Đã phải bỏ học khi mới vào lớp 10.
Tuổi thơ của ông đi cùng với tâm lý chán nản.
Bi quan, thậm chí là những suy nghĩ tiêu cực.
Nắm bắt được thế mạnh của bản thân khi rất yêu thích đường kim mũi chỉ.
Lại được sự động viên, khích lệ từ phía gia đình.
Ông đã đi học nghề may.
Cuối năm 2014, ông mạnh dạn thành lập cơ sở may riêng.
Với quyết tâm sẽ là cánh chim tiên phong.
Kéo giúp những người khuyết tật đồng cảnh ngộ.
Nhận thấy quyết tâm của ông.
Chính quyền địa phương đã quan tâm, đầu tư và giúp đỡ.
Để cơ sở nhanh chóng phát triển.
Anh chị em là đều là lúc bây giờ là không có việc làm.
Cho nên là về đang làm ở đại đồng cả nhà đấy.
Nhưng mà về bàn với vợ con là quyết định là mua đến mấy cái máy.
Mở một cái lớp để dạy nghề miễn phí cho người tàn tật.
Thế thì lúc đầu tiên là mua năm trước.
Trong đó có 4 máy công nghiệp.
Máy cơ và một cái máy dân dụng thường. Thế thì.
Dạy được đi 5 người. Thế thì.
Trong khi đó là năm người mấy tháng đấy.
Cứ thế là học và bắt đầu là từ đấy.
Cứ cuốn hút là dần dà rồi là nhiều người đến.
Sau khi đó là đến cuối năm 2004, đầu 2005 là mua được 13 cái.
Và 13 cái thì được 17 người.
Trong đó có 13 người khuyết tật và 4 người khỏe.
Trong thế xong đó là từ đấy là mới thành lập cái doanh nghiệp.
Thì được xã là cho thuê cái mặt bằng ở ngay nhà tôi ở đây là 300 mét.
Sau khi mở ra thì là từ lúc bấy giờ là 17 người rồi đến 35 người.
Thì trong đó có 28 người là người khuyết tật.
Nuôi họ ăn và cho họ học, dạy miễn phí.
Dần dà, từ hai bàn tay trắng, sau thời gian nỗ lực gây dựng.
Đến nay, công ty của ông đã phát triển ổn định.
Với nguồn vốn lưu động, vốn thiết bị công nghệ dây chuyền sản xuất trị giá hàng tỷ đồng.
Cơ sở của ông chuyên sản xuất áo jacket và đồng phục học sinh cấp 1, cấp 2.
Mỗi năm xuất xưởng trên 100.000 sản phẩm, doanh thu đạt 3,5 tỷ đồng.
Tạo việc làm cho hơn 100 lao động, trong đó có hàng chục người khuyết tật.
Với thu nhập bình quân từ 5 đến 6 triệu đồng một người một tháng.
Tôi thì bị tàn tật từ còn bé, thế là bố mẹ mua máy cho làm.
Đến lúc mà thấy ở cơ sở của anh Thúy này là dạy những người tàn tật và làm.
Cho những người, tức là giúp những người tàn tật để như thế là tạo công ăn việc làm.
Khi tôi vào đây làm cùng với anh Thúy từ năm.
2003. Thế thì công việc thì nói chung là ở đây thì anh Thúy tạo mọi điều kiện.
Tức là không kể một mình tôi và tất cả những người tàn tật đều có công ăn việc làm.
Và để có một cái, tức là để.
Tức là thu nhập và cải thiện cho cuộc sống riêng của từng người.
Để hòa nhập với cộng đồng, với xã hội.
8 2017 tôi đang nhờ Hội Bảo trợ người tàn tật trẻ mồ côi tỉnh.
Đi đến và gửi cái tuyển lao động.
Tôi tuyển thêm 200 lao động, trong đó có 50 lao động là người khuyết tật.
Đấy, mà người khuyết tật này thì tôi đưa gửi qua hội bảo trợ trẻ mồ côi tỉnh.
Để xuống các huyện và thành phố để tuyển 50 người này là tôi xây dựng nhà ở.
Thế rồi như thế là cho họ được ăn ở, có người phục vụ miễn phí 100%.
Người ta chỉ đến người ta làm là người ta lấy tiền để giúp họ trong cuộc sống cho nó ổn định.
Biết rằng tiếp nhận nhiều lao động là người khuyết tật cũng đồng nghĩa với nhiều sự vất vả hơn.
Song ông Thúy chỉ mong muốn làm sao tạo được nhiều việc làm.
Cho những người cùng cảnh ngộ.
Nghị lực đã giúp ông thành công.
Còn tình thương của ông đã giúp cho nhiều người khuyết tật có thêm cơ hội hòa nhập cuộc sống.
Ngoài việc cung cấp tư liệu sản xuất giúp người khuyết tật thoát nghèo thông qua các mô hình sinh kế.
Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi tỉnh còn đẩy mạnh hoạt động bảo trợ.
Chăm sóc cho người khuyết tật để cuộc sống của họ phần nào vơi bớt khó khăn.
Cái dạy nghề, truyền nghề.
Tạo việc làm cho người khuyết tật.
Đấy cũng là một cái nội dung mà chúng tôi quan tâm suốt từ nhiều năm nay.
Và đây cũng là vấn đề hỗ trợ sinh kế.
Mà đặc biệt là để cho các cái.
Nhất là cái lứa tuổi thanh niên mà họ bị khuyết tật.
Thì họ có cái cơ hội để lập nghiệp.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi tăng cường huy động các nguồn vốn.
Từ các tổ chức cá nhân trong và ngoài tỉnh.
Các tổ chức quốc tế.
Để hỗ trợ nguồn lực.
Cho cái người khuyết tật ở cái xây dựng.
Người khuyết tật ở các cái xã mà xây dựng nông thôn mới.
Để làm sao cho họ có được cái nguồn hỗ trợ.
Để từ đó họ phát triển sản xuất chăn nuôi.
Đẩy mạnh các hoạt động làm kinh tế.
Gia đình để mà khắc phục những cái khó khăn.
Để thúc đẩy phong trào sản xuất kinh doanh của người khuyết tật trên địa bàn tỉnh ngày càng phát triển.
Với vai trò của mình.
Các cấp chính quyền vẫn cần phải thường xuyên phối hợp chặt chẽ với các đơn vị có liên quan.
Để hỗ trợ người khuyết tật về đào tạo nghề.
Và tạo việc làm một cách hiệu quả hơn.
Coi trọng việc sơ kết, tổng kết.
Thường xuyên tổ chức các hội nghị biểu dương.
Để người khuyết tật có điều kiện giao lưu.
Học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau.
Có thể nói, bên cạnh sự quan tâm sát sao của các cấp chính quyền.
Bản thân người khuyết tật ngày càng có ý thức sâu sắc về hoàn cảnh của mình.
Để nỗ lực tận dụng các cơ hội vươn lên.
Họ đã tự tin hơn, tham gia sâu rộng hơn, hiệu quả hơn vào các lĩnh vực hoạt động xã hội.
Tiếng nói của họ được coi trọng, khả năng và thế mạnh được phát huy.
Đặc biệt là trong lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Và đến đây chương trình của chúng tôi cũng đã kết thúc.
Mọi ý kiến đóng góp của quý vị và các bạn xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc email thapsangniemtin@nhandan.org.vn.